Tiếp sau việc kiện toàn chức danh Chủ tịch Quốc hội vào 2 ngày trước, hôm nay ngày 22 tháng 5, tiếp tục thực hiện công tác nhân sự.
Một trong những nội dung quan trọng kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, Quốc hội tiến hành kiện toàn chức danh Chủ tịch nước.
Trong sáng nay, Quốc hội đã thảo luận và biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước, bỏ phiếu kín bầu Chủ tịch nước đối với đồng chí Tô Lâm.
Sau khi nghe kết quả biểu quyết và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về việc bầu Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Tô Lâm.
Với tỷ lệ 96,92%, 472 trên 473 đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu đồng chí Tô Lâm.
ủy viên bộ chính trị dự chức chủ tịch nước nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu